Trên thế giới đã ghi nhận hơn 16,8 triệu ca mắc COVID-19, trong đó trên 661.000 người đã tử vong vì đại dịch này.
Mỹ vẫn là quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của đại dịch COVID-19 với gần 4,5 triệu ca nhiễm và hơn 152.000 trường hợp tử vong.
Trong 24 giờ qua, Mỹ đã ghi nhận trên 51.000 người nhiễm mới.
Tại tâm dịch lớn thứ hai thế giới Brazil, tổng số ca mắc COVID-19 đã tăng lên hơn 2,4 triệu trường hợp, 88.400 người đã tử vong.
Ấn Độ đứng sau Mỹ về số ca mắc mới COVID-19 trong 24 giờ qua với hơn 49.600 trường hợp, đưa tổng số ca bệnh tại quốc gia này lên trên 1,5 triệu bệnh nhân.
Đến thời điểm này, đã có hơn 34.200 người tử vong vì COVID-19 tại quốc gia này.
Trong khi đó, các nước châu Âu đang có những biện pháp siết chặt đi lại và tăng cường xét nghiệm trở lại do kịch bản tái bùng phát đợt dịch thứ hai đã bắt đầu xảy ra.
Dịch cũng tái bùng phát nghiêm trọng ở các nước châu Á khác như Trung Quốc, Hàn Quốc, Indonesia.